Theo Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, lực lượng chuyên môn cấp trên địa bàn đã thanh tra, kiểm tra hơn 17.600 trong tổng số hơn 24.000 cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm và dịch vụ ăn uống tại Đà Nẵng.
Qua đó xử phạt vi phạm hành chính 277 cơ sở với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Vi phạm chủ yếu của các cơ sở là không bảo quản riêng biệt thực phẩm sống và thức ăn chín, dẫn đến nguy cơ ô nhiễm chéo.
Khu vực chế biến buôn bán không bảo đảm vệ sinh, không thực hiện kiểm thực ba bước và lưu mẫu theo quy định.
Ngoài ra, Ban Quản lý An toàn thực phẩm đã tiến hành lấy mẫu thực phẩm tại nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh.
Và ra quyết định tạm đình chỉ hoạt động của các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh mì gây ngộ độc thực phẩm.
Trong 3 tháng cuối năm 2019, Ban chỉ đạo liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm tiếp tục phối hợp với các ngành liên quan.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về an toàn thực phẩm, nhất là vào dịp Tết Dương lịch.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.